Các em thiếu nhi Quảng Trị cũng đã có cơ hội để tiếp cận với loại hình vui chơi mới lạ này.
Thế nhưng điều đáng lo ngại là loại xích lô này vốn là đồ chơi cho trẻ nhưng đã rời công viên hay khu vui chơi.
Để ồ ạt xuống đường gây cản trở giao thông và nguy hiểm đến tính mạng của chính những người ngồi trên xe.
Dịch vụ cho thuê xích lô mini bắt đầu xuất hiện ở Quảng Trị từ đầu năm 2000.
Chủ yếu tập trung trong các công viên và nhanh chóng trở thành một cơn sốt.
Đáp ứng yêu cầu đó, nhiều người đầu tư dàn xích lô để trước cửa nhà để cho thuê chạy quanh khu dân cư.
Tràn sang cả phần đường của người tham gia giao thông.
Với loại hình vui chơi này, nếu chỉ dừng lại trong khuôn viên của công viên, các khu vui chơi thì không có gì đáng lo ngại.
Nhưng một khi đã xuất hiện trên đường phố thì rất cần sự quan tâm xác đáng của các cơ quan chức năng.
Chế tài không có, chủ kinh doanh không chịu trách nhiệm.
Vấn đề này đặt ra một hồi chuông báo động cho các bậc phụ huynh cũng như các ngành chức năng cần vào cuộc.
Để tránh tai nạn rất dễ xảy ra đối với các em.